Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tuyên án đối với 6 bị cáo trong vụ án Ngân hàng Đại Tín giai đoạn 2.
Bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cấp cao Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Đầu tư Phát triển Phú Mỹ.
Bị tuyên án 20 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt bị cáo Phấn phải chịu hình phạt là 30 năm tù giam.
Hội đồng xét xử xác định Hứa Thị Phấn và đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 1.300 tỷ đồng của Ngân hàng Đại Tín.
Về trách nhiệm dân sự, Hứa Thị Phấn phải bồi thường 437 tỷ đồng đã chiếm đoạt cho Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Trước đây là Ngân hàng Đại Tín.
Phạm Công Danh phải bồi thường 901 tỷ đồng cho Ngân hàng Xây dựng và hoàn trả lại cho ngân hàng này hơn 750 tỷ đồng.